Chăn nuôi gà bán lấy thịt, nhà anh thu nhập được cả chục triệu đồng.
Đó là điều mà nhiều bà con ở xóm Hiệp Hòa nhìn vào và cảm thấy đầy hy vọng.
Bởi xã Phủ Lý tuy chỉ cách trung tâm huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên chừng 10 cây số mà vẫn nhiều nhà vất vả tìm kiếm kế sinh nhai.
Nhưng vui hơn cả có lẽ là bí thư ba, bởi mô hình này của nhà anh Dương thành công, ông sẽ mang ra phổ biến trong toàn tri bộ.
Vì người dân xóm ông bấy lâu nay chỉ dám chăn nuôi manh mún, trồng cây nhỏ lẻ, hiệu quả không cao.
Mà hễ dịch bệnh mất mùa là lại trắng tay. Tôi thực ra mà nói là rất trăn trở về cái sự phát triển của địa phương. Thế trong đó là nghĩ là mình là cũng là có nghĩa vụ ở đây xây dựng cho gia đình mình, cũng là để mà là kinh tế ổn định cho địa phương rồi này này khác, để cùng với nhau là phát triển kinh tế, là để cho nó tức là nông thôn mới thì phải con người cũng phải thay đổi cái suy nghĩ, cái việc làm, mình có thế mạnh cái gì thì mình phát huy cái đó.
Anh Dương là một trong những hộ tiên phong ở xóm và người luôn thôi thúc tạo động lực để anh tự tin dám làm, đó là Bí thư Ba.
Về cả tầm nhìn, về cả tôi không dám so sánh với các cái khác mà tôi so sánh là cái tầm nhìn của cái tuổi tác đó.
Mà cái sức khỏe ấy và cái hướng để mà cho bà con dân là ông ấy là những cái người có cái tâm và có những cái xu hướng để cho mọi người cùng phát triển.
Vận động sâu sát với.
Bà con nhân dân chứ không nói để đấy, nói cũng để làm.
Gia đình bác cũng các con bác cũng phát triển kinh tế rất là mạnh.
Từ thế đó là mình cũng phải học tập, cũng phổ biến với chính vợ con nhà mình vào đấy.
Bác bí thư còn làm được như thế, tức là từ ngày là bí thư chưa là trưởng xóm, bây giờ kiêm cả trưởng xóm.
Ông ấy càng phải nỗ lực hơn nữa, càng phải phấn đấu hơn nữa để làm sao mà cái tấm gương đấy để mà cho mọi người học tập.
Năm năm làm bí thư tri bộ, ông Ba chưa lúc nào thấy yên lòng khi nhiều bà con chưa khấm khá.
Ngày nhận thêm nhiệm vụ là trưởng xóm, những lo lắng đó lại càng hiện rõ trong ông. Xóm của tôi thì nó có cái đặc thù là dân là nó ở thưa thớt, cứ mỗi nó ở theo chòm dân, cho nên là cái đi công tác cái vận động tuyên.
Rất là khó. Cái thứ nhất, cái thứ hai là cái trình độ dân trí là nó chưa đồng đều, bởi vì là 90% là dân tộc, cho nên là cái dân trí là chưa đồng đều. Xã Phủ Lý thì có một cái địa hình rất khó khăn vì đồi núi và sông suối nhiều, thì cái diện tích đất canh tác nông nghiệp thì cũng hạn chế.
Bắt đầu từ đâu và làm như thế nào là câu hỏi luôn thường trực với Bí thư Ba.
Ngày đó tri bộ xóm chỉ có từ 5 đến 7 đảng viên.
Suy nghĩ đầu tiên trong ông là phải tìm cho được những người cùng tâm huyết làm hạt nhân.
Bởi không có sự thuyết phục nào tốt hơn hành động.
Anh Sơn là đảng viên trẻ được ông Ba dẫn dắt từ bước đi đầu tiên để thoát nghèo.
Từ chỗ chỉ biết lên rừng đào măng, giờ đây anh đã gây dựng được một trang trại thả cá, nuôi lợn gà. Nắm bắt rồi học hỏi thêm, trau dồi thêm kiến thức để cùng phấn đấu để đưa kinh tế của xóm bản, cũng xã.
Từ những gương như anh Sơn, ông Ba xây dựng nghị quyết chuyên đề cho tri bộ để vực dậy kinh tế bằng những việc làm rất cụ thể.